Thông tin từ Bộ Ngoại giao cho biết, thực hiện chủ trương của chính phủ về việc tổ chức các chuyến bay đưa người Việt.
Và thành viên gia đình về nước trong bối cảnh chiến sự tại Ukraine.
Bộ Ngoại giao phối hợp với các cơ quan chức năng dự kiến tổ chức hai chuyến bay sơ tán công dân.
Cụ thể, vào ngày 7 tháng 3, chuyến bay số hiệu VN88 của hãng hàng không quốc gia Việt Nam Vietnam Airlines.
Dự kiến chở 283 công dân khởi hành từ Bucharest, Romania, hạ cánh tại sân bay Nội Bài vào trưa ngày 8 tháng 3.
Ngày 9 tháng 3, chuyến bay số hiệu QH9066 của Bamboo Airways dự kiến chở 270 công dân khởi hành từ Warsaw, Ba Lan.
Hạ cánh tại sân bay Nội Bài vào sáng ngày mười tháng 3.
Chính phủ đã cho phép người về nước trên các chuyến bay này được xét nghiệm sau khi hạ cánh tại Việt Nam.
Thay vì xét nghiệm COVID-19 PCR trước khi lên máy bay, thực hiện các biện pháp y tế sau khi nhập cảnh theo hướng dẫn của Bộ Y tế.